Tháng 12, Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã khai mạc kỳ họp thứ 12 Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 9.
Nhằm đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết của Hội đồng Nhân dân thành phố về phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng, an ninh.
Xây dựng chính quyền năm 2019 và ban hành nghị quyết về nhiệm vụ năm hai nghìn
Kỳ họp lần này sẽ tập trung thảo luận cho ý kiến 73 báo cáo tờ trình.
Theo đó, xem xét đánh giá tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội quốc phòng, an ninh của thành phố năm 2015.
Thông qua nghị quyết về nhiệm vụ năm 2020, đồng thời thảo luận thông qua 41 tờ trình, nghị quyết trên một số lĩnh vực quan trọng khác.
Kỳ họp cũng sẽ dành thời gian thỏa đáng cho hoạt động chất vấn, trả lời chất vấn và tiếp thu, giải trình của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Thủ trưởng các sở ngành địa phương liên quan và thực hiện công tác nhân sự theo thẩm quyền của Hội đồng Nhân dân thành phố.